Nhắc đến Sơn La không thể không nhắc tới cao nguyên Mộc Châu, một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất miền Bắc nước ta.
Nơi được thiên nhiên ưu đãi cho khí hậu trong lành và các sản phẩm phong phú cũng như độc đáo.
Từ hàng chục năm nay, bên cạnh chăn nuôi bò sữa thì trồng chè là một trong những ngành mũi nhọn mang lại giá trị kinh tế cao.
Cũng như góp phần thúc đẩy du lịch, giúp Mộc Châu phát triển xứng tầm là khu du lịch quốc gia.
Sinh ra và lớn lên với cây chè, trong đó có hơn 30 năm theo nghiệp trồng chè.
Ông Đỗ Xuân Hùng ở tiểu khu Chè Đen 2, thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu.
Có lẽ là người hiểu và quý hơn ai hết giá trị mà cây chè mang lại với người dân Mộc Châu.
Cây chè này thì đầu tiên gia đình tôi cũng xác định được cây này là cây xóa đói giảm nghèo.
Và mang lại công việc làm cho người lao động.
Khi tôi cũng làm cây chè, tôi thấy đạt được cái năng suất sản lượng ổn định cho cuộc sống gia đình nhà tôi.
Thì tôi cũng rất là gắn bó với cây chè.
Và tôi cũng chăm chút vào và để làm sao đấy để.
Cây chè nó mang lại lợi ích cho mình mà nuôi được cuộc sống của gia đình tôi.
Thì hiện giờ gia đình tôi cũng đã nuôi được con ăn học với cái đồng chè này.
Cũng giống như gia đình ông Hùng, nhiều gia đình trồng chè ở Mộc Châu giờ đây đã không còn nghèo nữa.
Với diện tích trung bình khoảng 2 hectare trồng chè, mỗi hộ dân ở đây thu hoạch được hơn 30 tấn chè một năm.
Mang lại thu nhập hơn 300 triệu đồng.
Nhờ tập trung phát triển trồng chè, đến nay riêng toàn huyện Mộc Châu đã có hơn 1.800 hectare chè.
Sản lượng hàng năm đạt 23 tấn.
Cây chè đã trở thành mũi nhọn trong phát triển kinh tế ở cao nguyên Mộc Châu.
Mộc Châu thì cũng xác định trong thời gian tới thì phát triển du lịch sẽ là ngành kinh tế mũi nhọn. Thế và.
Trong đó thì cái hoạt động nông nghiệp, các cái sản phẩm nông nghiệp sẽ là tương hỗ cho du lịch rất là lớn.
Việc mà chúng tôi tổ chức hội trà là chúng tôi cũng mong muốn tạo được cái sản phẩm mới.
Để nhằm thu hút được đông đảo, quảng bá được cây chè, sản phẩm chè của Mộc Châu.
Tới du khách trong và ngoài nước.
Và đồng thời thì cũng là để trong cái hoạt động này thì cũng thu hút được khách du lịch đến Mộc Châu.
Được trải nghiệm, được khám phá, được thăm những cái cảnh đẹp của quê hương Mộc Châu.
Bên cạnh việc lấy cây chè là sản phẩm nông nghiệp chính.
Tỉnh Sơn La còn đang thúc đẩy việc mở rộng các đồi chè.
Làm các địa điểm du lịch độc đáo, thu hút khách tham quan.
Mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân.
Tôi đến thăm cái đồi chè này, nó cho tôi một cái hình tượng một vùng vùng yên bình của một vùng quê.
Mà phải nói rằng là nó rất đẹp, nó rất đẹp.
Và có thể đây cũng là cái tạo tiền đề cho cái dân địa phương.
Nó có một cái nền kinh tế dần sẽ phát triển ở vùng núi cao này.
Mộc Châu có cộng đồng mạnh mẽ, lịch sử sản xuất chè lâu đời.
Tôi yêu người dân ở đây, cảnh quan đẹp, thị trấn đẹp.
Và tôi cảm thấy rất nhiều năng lượng khi ở đây.
Trà Mộc Châu rất ngon, rất khác những loại trà khác.
Có thể nói là trà ngon nhất tôi từng uống.
Tôi thực sự thích nó.
Chao tea, the tea is delicious.
Những đồi chè xanh tươi và bát ngát như thế này là một trong những nét đẹp tạo nên sự riêng biệt của Mộc Châu.
Chè không chỉ là sản phẩm giúp cho người dân ở đây có được thu nhập ổn định.
Mà còn là một trong những thế mạnh để phát triển du lịch.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, chính quyền tỉnh Sơn La cần có thêm nhiều kế hoạch cụ thể chi tiết.
Và các biện pháp quyết liệt hơn để cho sản phẩm chè mang lại được giá trị kinh tế cao hơn.
Cũng như du lịch của Mộc Châu phát triển xứng tầm là khu du lịch quốc gia.